Trong khuôn khổ Diễn đàn Công nghệ và Năng lượng Việt Nam 2019 diễn ra trong 3 ngày.
Từ 25 đến 27 tháng 6 năm 2019, được tổ chức lần đầu tiên tại tp hcm.
Đã diễn ra hội thảo chuyên đề về chính sách và công nghệ trong lĩnh vực năng lượng.
Do Bộ Khoa học Công nghệ và Cục Năng lượng Hàn Quốc đồng tổ chức.
Nhằm cung cấp tới doanh nghiệp và người dân thông tin về năng lượng tái tạo tại Việt Nam trong những năm qua.
Diễn đàn nằm trong định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia.
Đặt mục tiêu huy động mọi nguồn lực trong nước và quốc tế cho phát triển năng lượng.
Đẩy mạnh các hoạt động sử dụng hiệu quả năng lượng và khuyến khích phát triển các nguồn năng lượng tái tạo.
Nhằm góp phần bảo đảm an ninh năng lượng, giảm nhẹ biến đổi khí hậu, tăng cường bảo vệ môi trường bền vững.
Và hoàn thành các mục tiêu phát triển năng lượng, kinh tế, xã hội.
Trong khuôn khổ diễn đàn, nhiều diễn giả đã trình bày những rào cản trong đầu tư, giá điện.
Từ đó đóng góp những ý kiến để hoàn thiện chính sách.
Đây sẽ là nền tảng để tiếp thêm sức mạnh và động lực cho Việt Nam tiến nhanh hơn nữa trên con đường đổi mới.
Làm chủ công nghệ theo hướng phát triển xanh và bền vững.